Tổng cục Thuế vừa ban hành công văn số 5468 về việc thanh tra sau hoàn thuế giá trị gia tăng.
Theo đó, khi thanh tra, cơ quan thuế đã phát hiện một số doanh nghiệp bán hàng cho các công ty liên kết.
Thấp hơn so với giá bán ra cho công ty độc lập.
Tổng cục Thuế còn phát hiện các công ty nhận được khoản hỗ trợ từ nhà cung cấp.
Nhưng coi như khoản chiết khấu thương mại và giảm trừ doanh thu bán hàng.
Dân đến giảm doanh thu thuế giá trị gia tăng.
Sử dụng hóa đơn của doanh nghiệp bỏ địa chỉ kinh doanh.
Kê khai doanh thu không đúng kỳ phát sinh.
Ngoài ra, các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản thực hiện hợp đồng đặt cọc.
Hợp đồng góp vốn để xây dựng nhà để bán.
Sau đó chuyển đổi hình thức sang hợp đồng mua bán để được hoàn thuế giá trị gia tăng đầu vào.
Ước tính Tổng cục Thuế truy hoàn khoảng 700 tỷ đồng từ những doanh nghiệp này.